Thưa quý vị, sáng nay ngày 6 tháng 7, Bộ Y tế cho biết trong 12 giờ qua, cả nước có thêm 277 ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận tại 7 địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhiều nhất với 230 ca, Phú Yên 18 ca, Đồng Nai 11 ca, An Giang 10 ca, Hưng Yên 5 ca, Vĩnh Long 2 ca và Hà Nam 1 ca.
Trong đó 228 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Tính đến sáng nay, Việt Nam có tổng cộng 19.441 ca mắc COVID-19 được ghi nhận ở trong nước và 1.871 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận ở trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là.